Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay khu vực phía Tây Bắc Bộ đã có mưa rào và dông rải rác.
Mưa rông khiến cho trên các sông suối nhỏ, thượng sông Thao và sông Lô có khả năng xuất hiện một đợt nước lên với biên độ tăng từ 0,3 đến 0,7 mét.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất, đặc biệt tại các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Dự báo chi tiết cho các khu vực ngày và đêm 23 tháng 5, phía Tây Bắc Bộ, mây thay đổi, sáng mưa rào rải rác và có nơi có dông, sau đó mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ C.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác, chiều nay có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh, nguy cơ ngập úng cục bộ tiếp diễn.